Sau vụ hỏa hoạn kinh hoàng tại khu công nghiệp Trà Nóc.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cùng lãnh đạo phường Trà Nóc, quận Bình Thủy.
Đã tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ 260 phần quà cho công nhân sau vụ hỏa hoạn.
Tính đến thời điểm hiện tại, bà con trong khu vực ảnh hưởng của đám cháy.
Đã được hỗ trợ về nhà sinh hoạt bình thường, một số hộ đã buôn bán trở lại.
Những ngày qua, quận Bình Thủy và phường Trà Nóc đã vận động xã hội hóa nhiều phần quà.
Thuốc men để trao tặng cho bà con.
Đặc biệt, phường Trà Nóc đang phối hợp cùng phía công ty Công Lung Meko.
Để lập danh sách các công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Sau đó sẽ tiếp tục trao 700 phần quà, mỗi phần trị giá 350.000 đồng.
Trong những ngày tới, các hỗ trợ của mạnh thường quân, các nhóm sinh viên, doanh nghiệp.
Sẽ được tập trung tại Ủy ban nhân dân phường Trà Nóc.
Sau đó sẽ được phát lại cho người dân xung quanh khu vực đám cháy.
Và các công nhân của công ty ở trọ gần đó.